Sau 4 ngày làm việc với tinh thần khẩn trương nghiêm túc, chiều nay 12 tháng 7.
Kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9 đã họp phiên bế mạc.
Tại kỳ họp này, các đại biểu đã tập trung thảo luận thông qua nhiều nghị quyết.
Chủ trương quan trọng cho sự phát triển của thành phố Đà Nẵng trong giai đoạn hai nghìn.
Một trong những vấn đề được các đại biểu dành sự quan tâm đặc biệt.
Đó là công tác quản lý xây dựng và xử lý các công trình xây dựng sai phép.
Có nhiều bất cập, lỏng lẻo trong thời gian qua tại Đà Nẵng.
Qua kiểm tra của cơ quan chức năng, thành phố Đà Nẵng có rất nhiều công trình.
Dự án xây dựng trái phép hoặc vi phạm quy định.
Đến nay mới có 212 trường hợp bị xử lý và 53 công trình xây dựng vi phạm bị tháo rỡ.
Tại phiên bế mạc, 100% số đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng có mặt tại kỳ họp.
Đã thống nhất thông qua danh mục các dự án công trình cần thu hồi đất.
Hơn 346 hectare đất sử dụng sai mục đích.
Sau thu hồi sẽ được phục vụ cho mục đích công cộng như xây dựng công viên.
Quảng trường, bãi tắm, lối xuống biển, cảng biển.
Trước đó, tại phiên họp ngày 9 tháng 7, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tiến hành bầu ba chức danh lãnh đạo chủ chốt.
Gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.